Thưa quý vị, thời gian gần đây, một số cơ sở y tế trên địa bàn tỉnh Ninh Bình rơi vào tình trạng thiếu hụt nguồn máu dự trữ, đặc biệt là khan hiếm nhóm máu O.
Hôm nay, Hội Chữ Thập Đỏ tỉnh Ninh Bình tổ chức kêu gọi vận động người dân, các tình nguyện viên nhóm máu O khẩn cấp tham gia hiến máu cứu người.
Thông qua việc kêu gọi trên các phương tiện thông tin đại chúng và mạng xã hội, chương trình đã tiếp nhận được trên 100 đơn vị máu.
Từ đầu năm đến nay, tỉnh Ninh Bình đã hai lần kêu gọi, vận động người dân, các tình nguyện viên tham gia hiến máu, các nhóm máu A và O.
Qua đó đã có rất nhiều người dân, các tình nguyện viên dù ở xa đã tích cực đến để hiến máu.
Hôm nay tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh, Hội vận động Hiến mô Bộ phận Cơ thể người Việt Nam phối hợp với Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh tổ chức lễ trao quyết định thành lập.
Chi hội Hội vận động hiến mô bộ phận cơ thể người tại Quảng Ninh.
Và phát động chương trình đăng ký hiến tặng mô bộ phận cơ thể người.
Với ý nghĩa cao đẹp cho đi là còn mãi, từ năm 2018, ngành y tế tỉnh Quảng Ninh đã xây dựng lộ trình và chuẩn bị cả về cơ sở vật chất.
Chuyên môn kỹ thuật, hướng đến mục tiêu hiến ghép mô tạng, bộ phận cơ thể người tại các bệnh viện tuyến tỉnh.
Tuy nhiên, nhu cầu ghép tạng vẫn còn rất lớn, trung bình một ngày trong toàn quốc vẫn còn khoảng 30 người bệnh tử vong do không được thay tạng kịp thời. Tại Quảng Ninh.
Cũng đang có khoảng 1 người mắc bệnh suy thận, khoảng 30% đang nằm trong danh sách chờ được ghép thận.
Muốn làm chủ kỹ thuật ghép tạng để cứu người thì phải có nguồn tạng từ người đã chết hoặc chết não.
Mà muốn làm cái đó thì phải vận động.
Muốn động phải có những cái chi hội với nhiều cái thành phần trong đó mà y tế là chủ đạo.
Rồi hội chữ thập đỏ các hội ngành để vận động người dân.
Và đồng thời tại bệnh viện thì cũng phải có cái tổ vận động, tổ tư vấn.
Thì Quảng Ninh cũng đã có cả hai.
Sắp tới chúng tôi sẽ bổ sung vào chi hội các thành viên của Hội Chữ thập đỏ, của đoàn thanh niên, hội phụ nữ, liên đoàn lao động tỉnh, vân vân.
Để làm sao mà lan tỏa đến tất cả các nhân viên y tế, lan tỏa đến từng người dân để hiểu được ý nghĩa rất là sâu sắc về việc là hiến tạng cứu người.
Theo ước tính, mỗi năm Việt Nam có khoảng 100.000 người cần ghép tạng.
Tuy nhiên, việc ghép tạng hiện nay chủ yếu đến từ người cho sống.
Tỷ lệ ghép tạng từ người cho chết não còn rất hạn chế.
Do đó, ngay sau khi thành lập, Chi hội vận động hiến mô bộ phận cơ thể người tại Quảng Ninh.
Đã tổ chức phát động đăng ký hiến tặng mô, bộ phận cơ thể người tại Quảng Ninh.
Với mong muốn lan tỏa sâu rộng hơn nữa trong cộng đồng ý nghĩa cao đẹp, nhân văn của hành động này.